Quốc phòng và an ninh của Quốc hội. Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, công tác giáo dục đào tạo bồi dưỡng cán bộ, đặc biệt là đội ngũ cán bộ có trình độ cao, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Luôn được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, cấp ủy, lãnh đạo công an các cấp đặc biệt coi trọng.
Phải xác định đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo, trong đó có đào tạo sau đại học là yêu cầu tất yếu khách quan, là nhiệm vụ trọng tâm hàng đầu đặt ra cho các học viện, trường Công an Nhân dân.
Và đổi mới toàn diện công tác đào tạo sau đại học, các học viện trường Công an Nhân dân đã tuyển sinh đào tạo gần 13.400 học viên cao học và hơn 1.800 nghiên cứu sinh.
Góp phần quan trọng trong việc xây dựng đội ngũ cán bộ công an vừa hồng vừa chuyên, có trình độ chuyên môn cao, là lực lượng nòng cốt trong đấu tranh bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Trong thành tựu chung đó có sự đóng góp quan trọng của Học viện An ninh Nhân dân.
Những kết quả nghiên cứu đào tạo sau đại học của Học viện An ninh Nhân dân đã cung cấp luận cứ khoa học để tham mưu, đề xuất các giải pháp, kiến nghị mang tầm chiến lược cho Đảng, Nhà nước.
Đề ra các chủ trương chính sách quan trọng bảo vệ Tổ quốc, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Đánh giá cao và biểu dương những kết quả, thành tích xuất sắc mà Học viện An ninh Nhân dân đã đạt được trong công tác đào tạo sau đại học trong 30 năm qua.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, việc xác định rõ quy mô đào tạo sau đại học gắn với quy hoạch chiến lược phát triển cán bộ chất lượng cao của ngành công an để chủ động đổi mới.
Nâng cao chất lượng các mặt công tác giáo dục đào tạo nói chung, đào tạo sau đại học nói riêng, đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Đề án nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân đến năm 2030, đáp ứng cái mục tiêu xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại để thực hiện.
Nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị cũng đã chỉ rõ cái mục tiêu.
Đến năm 2030, phấn đấu 50% giảng viên các cơ sở giáo dục đào tạo trọng điểm, 40% giảng viên các cơ sở đào tạo giáo dục khác có trình độ tiến sĩ.
Chúng ta phải chuyển đổi.
Phải đặt ra những yêu cầu mới.
Do đó là cái cơ sở đào tạo trọng điểm của ngành công an, tiến tới lộ trình trở thành cơ sở đào tạo giáo dục đại học trọng điểm quốc gia vào năm 2000.
Học viện An ninh Nhân dân cần chú trọng xây dựng đội ngũ giảng viên, cán bộ quản lý giáo dục ngang tầm nhiệm vụ, có trình độ tiến sĩ, có học hàm giáo sư, phó giáo sư đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Nhiệm vụ đào tạo đội ngũ cán bộ chất lượng cao của lực lượng Công an Nhân dân trong tình hình mới.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng với bề dày truyền thống hơn 77 năm xây dựng và trưởng thành.
Với tinh thần trách nhiệm cao nhất, thầy và trò Học viện An ninh Nhân dân sẽ tiếp tục nỗ lực phấn đấu, hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ giáo dục đào tạo nói chung, đào tạo sau đại học nói riêng, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong tình hình mới.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 tặng Học viện An ninh Nhân dân.
Trao bằng khen của Bộ Công an tặng các tập thể và cá nhân có thành tích tiêu biểu xuất sắc trong công tác giáo dục và đào tạo.
Đại diện lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Quốc phòng cũng đã trao bằng khen của Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng cho các tập thể cá nhân tiêu biểu.
Ngày hôm nay tại Đại sứ quán Coes ở Hà Nội.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã thay mặt Bộ Công an Việt Nam đến viếng, viết sổ tang và chia buồn Quốc vương nhà nước Coes vừa từ trần.
Thay mặt toàn thể lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ Bộ Công an Việt Nam nói chung, của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và cá nhân nói riêng.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng gửi lời chia buồn sâu sắc nhất tới nhà nước, hoàng gia và nhân dân Kuwait, nhấn mạnh Quốc vương Sheikh Nawaf Al Ahmad Al Jaber Al Sabah.
Đã có rất nhiều đóng góp cho nền ngoại giao hòa bình, an ninh khu vực nói chung và định hướng chính sách đối ngoại hiện đại của Kuwait nói riêng.
Trong hơn 50 năm qua, trên nhiều cương vị khác nhau, góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị Việt Nam Coet.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo sáng suốt của tân quốc vương Messa Al Ahmad Al Sabah.
Chính phủ và nhân dân Coet sẽ sớm vượt qua đau thương này để tiếp tục duy trì ổn định, phát triển đất nước, góp phần vào sự thịnh vượng.
Trong khu vực và trên thế giới.
Nhân dịp này, thông qua ngài đại sứ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng chuyển thư chia buồn của Bộ trưởng Tô Lâm tới Hoàng thân Faisal Nawaz Al Jaber Al Sabah.
Phó Tư lệnh Lực lượng Vệ binh Quốc gia Kuwait, gửi thư chúc mừng của Bộ trưởng Tô Lâm tới tân quốc vương Mesa Al Ahmad Al Sabah.
Chân thành cảm ơn những tình cảm tốt đẹp và sự quan tâm của lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ Bộ Công an Việt Nam và cá nhân Bộ trưởng Tô Lâm.
Đại sứ Yosel Aso Ansaba khẳng định.
Trên cương vị công tác của mình sẽ tiếp tục là cầu nối, góp phần vun đắp và thúc đẩy mối quan hệ giữa hai nước Việt Nam Coet nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và các cơ quan hữu quan của Coet nói riêng ngày càng phát triển lên một tầm cao mới.
Tại Hà Nội, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy vừa tổ chức hội nghị giao ban cơ quan chuyên trách phòng chống tội phạm về ma túy cấp trung ương năm 2000.
Theo báo cáo tại hội nghị.
Những năm qua, tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy trên thế giới và khu vực diễn biến phức tạp, không ngừng gia tăng về tính chất và mức độ.
Đáng chú ý, tội phạm ma túy tại nhiều quốc gia đang đẩy mạnh việc lợi dụng tuyến hàng không và đường biển quốc tế.
Thậm chí sử dụng tàu ngầm, tàu có thiết kế kỹ thuật bán chìm để vận chuyển trái phép chất ma túy.
Ở trong nước, tình hình tội phạm ma túy phức tạp trên các tuyến biên giới, tuyến đường hàng không, bưu điện và không gian mạng.
Năm 2023, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy toàn quốc đã chủ trì phối hợp với các lực lượng.
Đấu tranh thành công gần 24.800 vụ, bắt giữ gần 38.700 đối tượng phạm tội về ma túy.
Trong đó có 16 vụ phối hợp với các lực lượng chuyên trách phòng chống tội phạm ma túy của Bộ đội Biên phòng, Cảnh sát biển, Hải quan.
Công tác phối hợp hiệp đồng giữa các lực lượng công an, bộ đội biên phòng, cảnh sát biển và hải quan được thực hiện nghiêm túc.
Có hiệu quả theo quy chế đã ký kết.
Việc tổ chức trao đổi thông tin, giúp đỡ và xử lý các vụ án về ma túy giữa các cơ quan đơn vị diễn ra thường xuyên, kịp thời.
Dự báo thời gian tới, tội phạm ma túy vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Theo đó, các cơ quan chuyên trách về phòng chống ma túy cấp trung ương sẽ tiếp tục thực hiện nghiêm túc.
Hiệu quả các chương trình, kế hoạch, quy chế phối hợp đã ký kết, bảo đảm phù hợp với chức năng.
Nhiệm vụ của từng lực lượng, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Thưa quý vị.
Đô thị trẻ với hơn 20 năm phát triển, điều khó khăn nhất nhưng cũng là một trong những thành tựu lớn nhất của Đà Nẵng.
Đó là công tác giải tỏa, đền bù, tái định cư để tạo nên sự lột xác ngoạn mục với diện mạo của thành phố như ngày hôm nay.
Kết quả đó có được là sự nỗ lực của cả hệ thống chính trị, đặc biệt là sự đồng lòng ủng hộ của đại đa số nhân dân.
Trong đó có bà con giáo dân.
Phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Từ một vùng chiêm trũng, sau hơn 10 năm đã trở thành khu đô thị sinh thái ven sông đầu tiên của Đà Nẵng.
Trong số 4 khu vực nằm trong diện di dời giải tỏa để quy hoạch khu đô thị sinh thái Hòa Xuân.
Theo quyết định của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng năm hai nghìn.
Khu vực giáo sứ Cồn Dầu, thôn Cồn Dầu có 406 hộ với 916 hồ sơ nhà đất.
Quản xứ Cồn Dầu giai đoạn 2012 đến 2017, giai đoạn chuyển mình từ làng quê nghèo trở thành xứ đạo kiểu mẫu.
Linh mục Vũ Dần đã tích cực trong công tác vận động bà con giáo dân hưởng ứng chính sách giải tỏa di dời của thành phố.
Riêng đối với khu vực nhà thờ Cồn Dầu được giữ nguyên, ông phấn khởi bởi những sự quan tâm của chính quyền.
Bên chính quyền rất là quan tâm là bởi vì ngay từ đầu đã lo.
Để mở những cái khu đường chung quanh, rồi nhất là làm những cái cống để mà thoát, mà trong khi là khu vực nhà thờ có cống riêng.
Không chỉ chú trọng tới khu vực để giáo dân thực hành tín ngưỡng, mà nơi tái định cư cho bà con giáo xứ Cồn Dầu.
Cách nhà thờ Cồn Dầu chỉ hơn một cây số, cũng là vị trí được đặc biệt ưu tiên.
Chợ và các trường học.
Cũng như là được xây dựng tất cả các cơ sở hạ tầng ở khu vực đó rất là tốt.
Và có thể nói rằng đối với lại cái khu vực của người dân Cồn Dầu đang sinh sống tại khu vực E và E mở rộng.
Thì thành phố còn để đảm bảo về cái tín ngưỡng của người dân.
Thì thành phố cũng đã tạo điều kiện và bố trí một khu đất riêng để dành xây dựng các nhà nguyện.
Là những hộ dân đầu tiên bàn giao mặt bằng tới sống tại khu vực tái định cư.
Ông Đoàn Kim cũng như nhiều giáo dân giáo xứ.
Cồn Dầu cho biết, cuộc sống hiện tại là điều mà hơn 10 năm trước.
Có mơ họ cũng không dám nghĩ tới.
Lên đây vẫn có điều kiện thành phố mở rộng được.
Làm có tiền thu nhập thêm vô bỏ với làm được cái nhà hai ba tấm đây chứ.
Anh ở đó 10 năm, 10 đời xa anh chưa được cái nhà này ở đây.
Đường có anh đây nữa đó.
Được giải tỏa thì cô thấy rất là hợp lý.
Rất là phấn khởi, thay đổi hẳn giống như là mình qua.
Một trang sử mới vậy đó.
Trên toàn thành phố Đà Nẵng thời gian qua.
Đã có hàng trăm ngàn hộ dân di dời, giải tỏa để phục vụ cho công cuộc xây dựng thành phố.
Trong đó, bộ phận không nhỏ là bà con giáo dân ở các vùng xứ đạo.
Cũng có những cái khó khăn nhất định, những thử thách.
Nhưng mà vì cái chung của thành phố.
Cho nên từ linh mục đến bà con giáo dân.
Và phải coi như là phải biết đồng lòng để cùng chia sẻ với thành phố.
Tuy nhiên vẫn còn có.
Một vài ít không đáng kể.
Cái đó thì rồi lần lần sẽ có như hỗ trợ với nhau.
Hy vọng là một việc tốt đẹp.
Những ngày này, khắp nơi không khí Giáng sinh rộn ràng.
Niềm vui của bà con vùng xứ đạo ngày Thiên Chúa Giáng sinh.
Hòa trong niềm vui với những phát triển không ngừng của thành phố.
Thưa quý vị, công an quân đội là thanh kiếm và lá chắn để giữ gìn an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, tạo môi trường thuận lợi để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Với vai trò trọng yếu, lực lượng công an, quân đội luôn chung sức, chung lòng.
Đồng tâm hiệp lực, đoàn kết, phối hợp hiệp đồng chặt chẽ.
Kịp thời xử lý các tình huống phức tạp về quốc phòng, an ninh, phòng chống tội phạm.
Hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.

Các lực lượng chức năng là tăng cường đấu tranh trấn áp tội phạm ma túy bằng đường bộ, đường hàng không.
Cho nên là các đối tượng có cái xu hướng là chuyển cái tuyến địa bàn hoạt động ra hướng biển.
Các tổ chức tội phạm ma túy quốc tế đã chọn đường biển Việt Nam như một cung đường vận chuyển xuyên quốc gia.
Với tính chất mức độ ngày càng gia tăng, phức tạp.
Chủ động đánh giá tình hình, tăng cường kiểm soát các vùng biển trọng điểm.
Phối hợp cùng các lực lượng chuyên trách phòng chống tội phạm ma túy, nòng cốt là lực lượng công an.
Trong năm 2023, Cảnh sát biển Việt Nam đã đấu tranh 126 chuyên án, vụ án, bắt giữ hơn 200 đối tượng.
Thu giữ hơn 100 bánh và 10 kg heroin, trên 1,4 tấn ma túy tổng hợp.
Công tác phòng chống tội phạm ma túy thực hiện theo đúng chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Phòng ngừa, ngăn chặn từ sớm, từ xa, từ nơi xuất phát, đánh cả đường dây, không đánh khúc giữa.
Bắt được đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Chúng tôi đã phối hợp với cảnh sát biển, với hải quan và các lực lượng khác.
Rồi là công an của các địa phương thành phố Hà Nội, Hải Phòng.
Chúng ta đã khám phá một cái chuyên án rất lớn, trong đó có phối hợp cả quốc tế là Đài Loan.
Và chúng ta đã bắt giữ 7 đối tượng, thu giữ 1,3 tấn ketamin.
Và chúng ta đã được phép của lãnh đạo bộ cử một tổ công tác sang Lào.
Chúng ta phối hợp với bạn khám xét 7 điểm.
Bên bạn bắt ba đối tượng.
Và thu giữ 81 tấn tiền chất, trong đó 12 tấn ketamin.
Thực hiện Nghị định 03 của Chính phủ về việc phối hợp giữa Bộ Công an, Bộ Quốc phòng.
Trong nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh phòng chống tội phạm và nhiệm vụ quốc phòng.
Lãnh đạo hai bộ xác định một trong những nhiệm vụ trọng tâm là tăng cường phối hợp.
Đấu tranh, làm thất bại mọi âm mưu và hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch, bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Đặc biệt trong bối cảnh hệ thống thông tin trọng yếu quốc gia, thông tin quốc phòng, an ninh.
Tiếp tục là mục tiêu tấn công mạng hàng đầu.
Hoạt động xuyên tạc, chống phá của các thế lực thù địch diễn biến ngày càng phức tạp, tinh vi.
Bộ Quốc phòng và Bộ Công an đã tham mưu cho Chính phủ để thành lập Ban Chỉ đạo An toàn an ninh mạng quốc gia.
Để triển khai các nhiệm vụ trọng tâm, thực hiện nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền.
Quốc gia trên không gian mạng, khai thác, chia sẻ dữ liệu phục vụ các nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội, góp phần thực hiện nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trên không gian mạng.
Đấu tranh làm thất bại mọi âm mưu, thủ đoạn của các thế lực thù địch, phản động, lợi dụng không gian mạng.
Để gây chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc với mục đích chống phá Đảng, nhà nước.
Trước những thời cơ thuận lợi cũng như thách thức đối với bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới đang xen phức tạp.
Đặt ra yêu cầu cần tiếp tục củng cố đoàn kết, mối quan hệ phối hợp, hiệp đồng chiến đấu giữa quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Đưa quan hệ phối hợp giữa hai lực lượng ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả, thực chất, tạo thành sức mạnh tổng hợp.
Để thanh bảo kiếm ngày càng sắc bén, là lá chắn càng vững chắc, đủ sức đánh bại mọi kẻ thù, bảo đảm thắng lợi chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.